Cảnh báo nguy cơ cháy rừng bắt đầu xuất hiện tại Tây Bắc Bộ với nguy cơ cấp 4 trong hôm nay và kéo dài sang cả đầu tuần tới.
Khu vực vẫn có nắng vào lúc trưa chiều với nhiệt độ cao nhất ngày vào khoảng 25 ba mươi một độ, có nơi trên 32 độ.
Còn với khu vực Đông Bắc Bộ, bao gồm cả thủ đô Hà Nội thì sáng sớm nay khi ra đường đi làm.
Quý vị có thể sẽ gặp phải thời tiết mưa mù ẩm ướt khiến tầm nhìn xa giảm và đường trơn trượt.
Chú ý quan sát và di chuyển với tốc độ vừa phải là điều mà quý vị cần lưu ý để đảm bảo an toàn.
Những thông tin thời tiết chi tiết hơn sẽ được chúng tôi cập nhật trong phần cuối bản tin.